Khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua, 9 tháng 3, trên cao tốc Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn qua cầu vượt số 10 thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Xảy ra vụ xe khách lật lao xuống ruộng khiến nhiều người trên xe bị thương.
Thời điểm trên, xe khách loại 29 chỗ ngồi biển số 71B.
Đang lưu thông trên tuyến cao tốc tp hcm Trung Lương.
Khi đến km 45 330 thuộc xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Thì bất ngờ mất lái va vào hộ lan rồi lao xuống ta luy đường.
Vụ tai nạn làm hai người bị thương nặng và một số người bị thương nhẹ.
Hư hỏng một số tài sản cao tốc.
Các lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời xử lý, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.